tại thành phố nhiều người có việc rất cần thiết thì mới đi ra ngoài đường để tránh thể tiết z bút
nhưng đối với nhiều người thì phải ở ngoài đường hàng ngày hàng giờ chống chịu với thể tiết khắc nghiệt để hoàn thành công việc và nhiệm vụ của họ
mời quý vị và các bạn cùng đến với những ghi dạy sau của nhóm phóng viên thực sự

hôm nay là một trong những ngày thuộc đợt z kỷ lục của toàn miền bắc

và các anh cảnh sát giao thông các anh cảnh sát giao thông các anh cảnh sát giao thông các anh cảnh sát giao thông các anh cảnh sát giao thông các anh cảnh sát giao thông
Cái thời tiết như thế này thì thực sự là em thấy.
Những ngày đại hội Đảng này ấy, mà họ phải đứng dưới trời mưa rét mướt như thế này mà em thấy rất là lạnh.
Đến ngay cả bản thân em mà đi đường ấy ạ, thấy cũng rất là lạnh luôn.
Nếu mà em là những người cảnh sát giao thông ấy ạ, mà trực từ 4-5 giờ sáng đến tận 10 giờ tối thì sẽ rất là kinh khủng.
Nhưng mà em phải ngưỡng mộ về lòng của họ.
Có lẽ là khi xem những ảnh vừa rồi thì chúng ta cũng không cần phải bình luận gì thêm về công việc của các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Bây giờ.
Khoảng 21 giờ đêm, nhiệt độ lúc này là từ 6 đến 7 độ C.
Vào thời điểm này thì nhiều người trong số chúng ta đã có mặt bên gia đình, quây quần và tránh đi sự giá rét của thời tiết khắc nghiệt như thế này.
Tuy nhiên thì các chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn có mặt trên các cung đường để tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.
Tôi yêu từng căn nhà góc phố, dù nắng dù mưa dù đường dài nắng lửa, một lòng ta trung kiên người chiến sĩ công an nhân dân. Trên.
Là số tài xế taxi ở thành phố Hồ Chí Minh bị sa thải trong năm 2015.
Các lái xe bị sa thải vì sử dụng ma túy, không minh bạch trong tính cước.
Hành khách khiếu nại về đồng hồ cước, sử dụng bộ kích đồng hồ.
Để tính thêm tiền khách đi xe.